Nông thôn sau mùa mưa lũ. Đồng chí Nguyễn Văn Bình ghi nhận và đánh giá cao các ý kiến tâm huyết, có trách nhiệm của cử tri, đồng thời trực tiếp giải đáp những vấn đề mà cử tri quan tâm.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị lãnh đạo các địa phương, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Bình xem xét, giải quyết các vấn đề cử tri phản ánh thuộc thẩm quyền của địa phương.
Dịp này, đồng chí Nguyễn Văn Bình tặng 20 xe đạp cho 20 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn của các xã Mai Thủy và Gia Ninh. Chiều nay, đoàn công tác số 3 Ban
đồng chí nguyễn văn bình tặng hai mươi xe đạp cho hai mươi em học sinh có hoàn cảnh khó khăn của các xã mai thủy và gia ninh
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương đồng chủ trì buổi làm việc. Thay mặt Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, đồng chí Phan Đình Trạc thông báo về mục đích, chức năng, nhiệm vụ của đoàn công tác số 3 sẽ tiến hành kiểm tra công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Phan Đình Trạc nhấn mạnh, công tác phòng chống tham nhũng luôn được triển khai xuyên suốt ở hầu khắp các địa phương trên cả nước và ngày càng chặt chẽ với những kết quả thu được tích cực.
Đi cùng với đó là công tác kiểm tra.
Việc thực hiện phòng chống tham nhũng và kết quả đạt được của các địa phương như cuộc kiểm tra lần này tại thành phố Hồ Chí Minh, một trong những địa phương có tỷ lệ các vụ án tham nhũng kinh tế vào loại cao nhất của cả nước.
Đồng chí Phan Đình Trạc khẳng định, việc kiểm tra bảo đảm dân chủ, khách quan, đúng nguyên tắc, quy trình, quy định của Đảng. Thông qua kiểm tra để đánh giá kết quả thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng, kinh tế, khắc phục tối đa thiệt hại cho nhà nước, tổ chức và cá nhân.
Sáng nay, Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ thành phố lần thứ 16, đánh giá về kết quả phát triển kinh tế xã hội, thu chi ngân sách năm 2018 và giai đoạn 2016.
Đáng chú ý, Hà Nội lần đầu tiên dẫn đầu cả nước về thu hút đầu tư nước ngoài FDI.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Theo đó, thu hút đầu tư nước ngoài của thủ đô ước đạt 6,5 tỷ đô la, giúp Hà Nội trở thành địa phương đứng đầu.

đồng chí hoàng trung hải ủy viên bộ chính trị bí thư tp hcm chủ trì hội nghị ban chấp hành đảng bộ tp hcm chủ trì hội nghị ban chấp hành đảng bộ tp hcm
Tuy nhiên, phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng bên cạnh kết quả đạt được, tình hình kinh tế xã hội của thành phố vẫn còn nhiều hạn chế, khó khăn, thách thức.
Trong đó vẫn chưa thu hút được nhiều doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, công nghiệp công nghệ cao, công nghiệp hỗ trợ.
Từ đó, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị các cấp cần tiếp tục cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh, thực hiện tốt chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp, hệ sinh thái khởi nghiệp, thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Phấn đấu thực hiện tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn vào năm 2019 tăng 7,5% trở lên.
Thưa quý vị, nhân dịp đồng chí Fabien Roussel được bầu là Bí thư Toàn quốc Đảng Cộng sản Pháp tại đại hội lần thứ 38 của Đảng bạn, đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng.
Xin được chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Sáng nay ngày 28 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ.
Trao tặng lịch Block 2019 cho các đơn vị bộ đội đang làm nhiệm vụ tại biên giới và hải đảo thuộc Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Bộ Tư lệnh Hải quân.
Tại buổi lễ, Bộ Thông tin và Truyền thông đã trao 3.000 cuốn lịch blog năm 2019 cho các đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Bộ Tư lệnh Hải quân.
Đây là ấn phẩm mang tính truyền thống chào đón năm mới, đa dạng về hình thức và mẫu mã, mang nội dung bổ ích, truyền tải thông điệp cuộc sống về cách ứng xử, nếp sinh hoạt văn hóa lành mạnh, cảnh đẹp thiên nhiên đất nước con người Việt Nam, khẳng định chủ quyền biển đảo quốc gia.
Qua đó thể hiện tình cảm của hậu phương đối với các chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại biên giới và hải đảo, góp phần cùng các chiến sĩ có thêm ấn phẩm văn hóa tinh thần đón Tết vui xuân.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức diễn.
Khu vực phòng thủ tỉnh năm 2018.
Sự và chỉ đạo diễn tập có lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Tư lệnh Quân khu 3 cùng lãnh đạo các tỉnh, thành phố thuộc Quân khu 3.
Sau hơn 2 ngày đêm diễn tập với tinh thần khẩn trương, nghiêm túc, trách nhiệm cao.
Tỉnh Hòa Bình đã hoàn thành toàn diện nội dung chương trình của cuộc diễn tập, đạt được mục đích yêu cầu đề ra, bảo đảm an toàn tuyệt đối về người và trang thiết bị.
Cuộc diễn tập khu vực phòng thủ năm 2018 có nhiều nội dung mới.
Như địa phương chuyển vào tình trạng khẩn cấp về quốc phòng, thi hành lệnh thiết quân luật trên địa bàn an ninh chính trị phức tạp.
Các tình huống giả định đặt ra được cấp ủy, chính quyền, các ban ngành, đoàn thể địa phương thực hiện và vận hành cơ chế theo tinh thần nghị quyết 28 của Bộ Chính trị.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Quân khu 3 đã tặng bằng khen cho 5 tập thể, 5 cá nhân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình tặng bằng khen cho 10 tập thể, 20 cá nhân vì đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện nhiệm vụ diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Hòa Bình năm 2000.
Nhằm kịp thời dự báo chất lượng nước phục vụ sản xuất và dân sinh.
Viện Kỹ thuật Biển đã liên tục thực hiện lấy mẫu nguồn nước để tiến hành phân tích, đưa ra dự báo cho người dân kịp thời.
Nguồn nước thủy lợi hiện nay tại nhiều địa phương đang bị ô nhiễm, gây ảnh hưởng đến sản xuất.
Kết quả quan trắc gần đây của Viện Kỹ thuật Biển cho thấy.
Chất lượng nguồn nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp tại một số vị trí trên hệ thống sông ở đồng bằng sông Cửu Long đang bị ô nhiễm.
Tại các điểm lấy mẫu phân tích, tình hình chung về chất lượng nước có hàm lượng DO, oxy trong nước thấp.
Do đó khi lấy nước cho nuôi trồng thủy sản tại một số vùng.
Phải có giải pháp làm tăng lượng DO trong ao nuôi, đảm bảo cung cấp đủ lượng oxy trong nước.
Trên toàn vùng có mức độ ô nhiễm phèn nhẹ nên đặc biệt cần chú ý tới việc lấy nước sản xuất nông nghiệp trong thời kỳ này.
Những người yêu cổ vật sẽ có cơ hội chiêm ngưỡng gần 130 cổ vật quý hiếm thuộc các niên đại khác nhau.
Mang đậm dấu ấn lịch sử, văn hóa Việt Nam tại Bảo tàng Lịch sử Tp Hcm từ ngày 28 tháng 11 đến ngày 31 tháng 11 với chuyên đề Nét cũ dấu xưa.
Ban tổ chức chia thành các chủ đề riêng biệt như sưu tập vũ khí với các hiện vật được chế tác bằng kim loại.
Tập ấn chương những con dấu gắn với cơ cấu tổ chức hành chính Việt Nam qua các thời kỳ phong kiến.
Đồ đồng tráng men, gốm cây mai và một số vật dụng hàng ngày gắn bó mật thiết với đời sống người dân.
Mang đậm nét đặc trưng của nền nông nghiệp lúa nước, tạo ra sự đặc sắc của văn hóa phương Đông nói chung.
Và của người Việt Nam nói riêng, tạo cho người xem có cảm giác được hòa mình với không gian xưa.
Bộ sưu tập Yêu nét cũ tìm dấu xưa là tâm huyết của những thành viên Hội Cổ vật Thành phố Hồ Chí Minh.
Với mong muốn lưu giữ lại những dấu ấn của thời gian.
Với tất cả những vật dụng trong đời sống hàng ngày của dân tộc Việt Nam.
Nhằm giúp cho thế hệ mai sau có được cái nhìn và sự hiểu biết đầy đủ về những phong tục.
Tập quán của cha ông chúng ta cũng như những dấu ấn văn hóa của dân tộc Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày thi đấu chính thức thứ ba của Đại hội Thể thao Toàn quốc.
Chứng kiến nhiều cuộc so tài kịch tính và hấp dẫn.
Đáng chú ý, trong một ngày thi đấu thành công, đoàn Đà Nẵng đã gây bất ngờ.
Khi vươn lên tạm xếp vị trí thứ ba chung cuộc.
Trong buổi sáng nay, bộ môn thể dục dụng cụ chính thức bước vào ngày thi đấu đầu tiên.
Đoàn Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã thể hiện sự vượt trội khi liên tiếp mang về những tấm huy chương cho đoàn thể thao của mình.
Trong đó ở nội dung đồng đội nữ, đoàn Hà Nội đã xuất sắc đoạt huy chương vàng khi giành được 189.900 điểm.
Còn ở nội dung đồng đội nam, huy chương vàng thuộc về các vận động viên của đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
với số điểm giành được là ba trăm mười hai một trăm hai mươi năm
Ghi nhận trong ngày khởi tranh, môn thể dục dụng cụ diễn ra suôn sẻ, thuận lợi và thành công với chất lượng chuyên môn cao.
Ngày mai 29 tháng 11, bộ môn thể dục dụng cụ sẽ thi đấu nội dung toàn năng nam, toàn năng nữ.
Trong khi đó ở bộ môn cầu lông, ngày 28 tháng 11 là một ngày thi đấu khởi sắc của các vận động viên đoàn Đà Nẵng.
Khi các vận động viên của đơn vị này đã đem về thêm hai tấm huy chương vàng ở các nội dung đơn nữ và đôi nữ.
Tuyển thủ quốc gia nổi bật Nguyễn Tiến Minh có ngày thi đấu thành công.
Với việc giành được huy chương vàng ở nội dung đơn nam.
Hai giải vàng còn lại thuộc về đoàn Hà Nội ở các nội dung đôi nam và đôi nam nữ.
Trong ngày hôm nay, một số môn thi khác bước vào đấu loại như canoeing, các nội dung cự ly 500 m.
Bóng truyền trong nhà, đá cầu, võ cổ truyền, cờ vua.
Chung kết một số môn như điền kinh, xe đạp đường trường, lặn, quần vợt, pencasilat, bóng bàn, bắn súng.
Tính đến thời điểm hiện tại của ngày thi đấu chính thức thứ ba.
Đoàn Hà Nội vẫn vững vàng ở ngôi vị thứ nhất.
Toàn đoàn với 49 huy chương vàng, hai đoàn Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng lần lượt xếp ở vị trí thứ hai và thứ ba.
Xin được chuyển sang những tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, phi công của chuyến bay mang số hiệu GT610 thuộc hãng hàng không Lion Air của Indonesia.
Đã nỗ lực tìm cách điều khiển máy bay gặp lỗi cảm biến đo tốc độ không khí.
Và đã gửi thông báo khẩn cấp về trạm kiểm soát không lưu trước khi tai nạn xảy.
Ra. Đây là.
Thông tin vừa được công bố trong báo cáo sơ bộ về thảm kịch khiến toàn bộ 189 thành viên phi hành đoàn và hành khách thiệt mạng hồi tháng trước.
Được Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Indonesia công bố.
Báo cáo xác định rằng cơ trưởng đã báo về trạm kiểm soát không lưu.
Chiếc máy bay đã gặp vấn đề kiểm soát hành trình bay không lâu trước khi rơi xuống vùng biển phía tây Indonesia.
Thông báo khẩn đã được phát đi ngay sau khi cơ phó phàn nàn về việc gặp khó khăn.
Trong theo dõi hướng dẫn điều khiển máy bay từ màn hình buồng lái.
Khi hệ thống an toàn tự động không ngừng đẩy máy bay lao xuống.
Ngay trước đó, cơ phó cũng nhận thấy đồng hồ báo hiệu tốc độ ở bên trái có trục trặc kỹ thuật.
Thông tin này cũng trùng khớp với thông tin từng được công bố.
Tuy nhiên, nguyên nhân chính thức khiến tai nạn xảy ra vẫn chưa được công bố.
Nhóm điều tra cũng khuyến cáo hãng hàng không Lion Air cần cải thiện công tác bảo đảm an toàn chuyến bay.
Sau vụ tai nạn thảm khốc này.
Cộng đồng quốc tế hiện chưa sẵn sàng nới lỏng các biện pháp trừng phạt.
Nhằm thúc đẩy kế hoạch kết nối mạng lưới đường sắt giữa hai miền Triều Tiên.
Cho tới khi tiến trình phi hạt nhân hóa của Bình Nhưỡng diễn ra hoàn toàn và được kiểm chứng.
Thông tin do quyền Phó trợ lý Ngoại trưởng Mỹ đưa ra mới đây.
Trong bối cảnh hai miền Triều Tiên đang xúc tiến các dự án hợp tác song phương.
Trong đó có việc khảo sát hệ thống đường sắt nhằm tiến tới hiện đại hóa và kết nối mạng lưới giao thông giữa hai nước.
Phát biểu tại một diễn đàn về hòa bình ở Seoul, quyền phó trợ lý Ngoại trưởng Mỹ Marc Knapper cho rằng.
Một tương lai tươi sáng dành cho người dân Triều Tiên gồm nhiều khía cạnh.
Trong đó đặc biệt là việc giúp người dân nước này hội nhập với cộng đồng quốc tế.
Và hiển nhiên, một phần của sự hội nhập này có thể bao gồm việc cải thiện kết nối đường sắt trên toàn bán đảo Triều Tiên.
Tuy nhiên, theo nhà ngoại giao Mỹ, cộng đồng quốc tế đã đưa ra quan điểm rõ ràng rằng.
Những cải thiện này sẽ không xảy ra nếu thiếu những tiến triển trong vấn đề phi hạt nhân hóa.
Ông cho rằng việc kết nối mạng lưới đường sắt giữa Triều Tiên và Hàn Quốc đòi hỏi các lệnh trừng phạt phải được nới lỏng.
Trong khi cộng đồng quốc tế chưa sẵn sàng cho việc này, cho đến khi Bình Nhưỡng tiến hành phi hạt nhân hóa.
Hồi tuần trước, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã miễn giảm một phần các biện pháp trừng phạt cấm vận đối với Triều Tiên.
Nhằm hiện đại hóa và cuối cùng tiến tới kết nối lại các tuyến đường sắt liên triều.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.